Nhượng đất nền để chiếm đoạt tiền của 37 công dân. Khi nhận tiền của khách, Sĩ chỉ chuyển cho chủ sở hữu của các khu đất trên số tiền 1,8 tỷ đồng, số tiền còn lại Sĩ giữ để sử dụng. Tổng số tiền Sĩ chiếm đoạt là hơn 14,4 tỷ đồng. Thực hiện hành vi cướp tài sản tại cửa hàng vàng Phương Liên số 270, xã Đình Dù, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên, hai đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên khởi tố.
Trưa ngày 18 tháng 8, một nam thanh niên mặc quần áo màu đen, đeo khẩu trang, đội mũ bảo hiểm che kín mặt.
Cầm theo một túi ni lông màu đen đi vào cửa hàng vàng Phương Liên, dùng búa đập tủ kính cướp 15 sợi lắc đeo tay bằng vàng tây.
Trị giá khoảng 90 triệu đồng. Sau đó đối tượng bỏ lại một súng nhựa màu đen và búa bằng kim loại tại hiện trường rồi tẩu thoát bằng xe máy.
Đến ngày 27 tháng 8, cơ quan công an đã phát hiện bắt giữ Lê Duy Anh Quân và Lê Đăng Quyết.
Trong đó Quân là đối tượng trực tiếp gây ra vụ cướp, còn Quyết là đồng phạm.
Công an xã Kim Trung, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội đang điều tra nguồn gốc đoạn video clip đăng tải trên Facebook.
Về việc một em học sinh bị nhóm người lớn hành hung.
Đoạn clip dài gần 2 phút được lan truyền trên Facebook từ chiều thứ Bảy ngày 26 tháng 8.
Ghi lại hình ảnh một nhóm người lớn cùng các em học sinh kéo một học sinh khác từ quán internet ra ngoài để hành hung.
Mặc dù nam sinh đã quỳ gối xin tha, nhưng nhóm người vẫn tiếp tục hành hung cho đến khi một người đàn ông chứng kiến can ngăn.
Theo thông tin đăng tải, vụ việc xảy ra tại thôn Bầu, xã Kim Trung, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Lãnh đạo huyện Đông Anh khẳng định quan điểm của Ủy ban nhân dân huyện là sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật nếu có vi phạm.
Lực lượng chức năng đang triệu tập các đối tượng có liên quan để lấy lời khai và sẽ có báo cáo cụ thể sự việc vào ngày mai 30 tháng 8.
Trong khi đó, liên quan đến vụ hành hung một nạn nhân nữ tại đường tránh Trúc Lâm Yên Tử, Hồ Tuyền Lâm, phường 3, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng xảy ra vào 2 ngày trước.
Cho đến chiều nay, Công an thành phố Đà Lạt đã triệu tập làm việc 9 người có liên quan.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào tháng 6 năm nay, nạn nhân và Huỳnh Phương Bích Nguyệt.
Trú tại phường 7 thành phố Đà Lạt.
Cùng góp tiền chơi tiền ảo trên mạng internet, sau đó bị thua hết.
Nghi ngờ bị lừa tiền nên Nguyệt đòi nạn nhân trả lại tiền đã góp, rồi cả hai xảy ra mâu thuẫn.
Ngày 27 tháng 8, sau khi hẹn gặp nhau để nói chuyện, Nguyệt rủ thêm 7 người đến đường Trần Phú, phường 3.
Thì gặp nạn nhân liền yêu cầu lên xe đi xuống Hồ Tuyền Lâm.
Tại đây cô gái bị nhóm của Nguyệt sử dụng mũ bảo hiểm, tay chân hành hung gây bầm tím mặt mũi.
Trong lúc hành hung, có một người trong nhóm quay clip rồi phát tán lên mạng xã hội gây bức xúc trong dư luận.
Xác định vụ việc có tính chất nghiêm trọng, Công an thành phố Đà Lạt khẩn trương vào cuộc điều tra.
Bước đầu làm rõ vai trò, hành vi của từng đối tượng trong vụ việc.
Đồng thời củng cố hồ sơ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Những vụ việc nói trên tiếp tục cho thấy diễn biến tình hình thanh thiếu niên vi phạm pháp luật vẫn hết sức phức tạp.
Mới đây, một đoạn clip ngắn trên mạng xã hội ghi lại hình ảnh các thanh thiếu niên vác theo dao kiếm xông vào nhà dân.
Xảy ra tại địa bàn ngoại thành Hà Nội đã khiến nhiều người hoang mang lo lắng về độ manh động liều lĩnh của các đối tượng này.
Khẩn trương vào cuộc tiến hành điều tra truy xét, công an huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội đã làm rõ các đối tượng có liên quan.
Vụ việc tiếp tục là hồi chuông cảnh báo vấn nạn nhức nhối này.
Những hình ảnh được ghi lại từ camera an ninh của một gia đình.
Hai thanh niên đã bị nhóm đối tượng đem theo dao phóng.
Tuyếp sắt truy đuổi. Hình ảnh khiến nhiều người không khỏi hoang mang vì sự manh động, táo tợn của các đối tượng.
Khẩn trương vào cuộc tiến hành điều tra truy xét, công an huyện Thạch Thất đã làm rõ các đối tượng liên quan trong clip.
Ngoài ra, đội cảnh sát hình sự cũng đã ngăn chặn kịp thời một vụ ẩu đả giữa các nhóm đối tượng thanh thiếu niên trên địa bàn.
Điều đáng nói, lý do của vụ truy đuổi kinh hoàng trong clip hay ẩu đả giữa các đối tượng chỉ là nhìn thấy ngứa mắt.
Hay cứ có bạn rủ đi thì đánh nhau, không cần biết lý do.

cháu không mâu thuẫn gì với đội kia hết cả đúng không

Loại hung khí nguy hiểm này đang được các nhóm đối tượng sử dụng khá phổ biến.
Nhiều đối tượng khai nhận đã tự mua tuyếp sắt, dao nhọn, sau đó chế thành cây phóng.
Đây là loại hung khí cực kỳ nguy hiểm nhưng các đối tượng không nhận thức được điều này.
Mà lại coi việc vác theo cây phóng tuyếp sắt để ra oai với đối thủ.
Nhiều đối tượng còn kéo lê hung khí này dưới mặt đường để phát ra âm thanh và tia lửa, gây mất an ninh trật tự. Trong thời gian vừa qua thì Công an huyện Thất cũng đã phát hiện và xử lý một số vụ việc liên quan đến gây rối trật tự công cộng của một số nhóm thanh thiếu niên hư trên địa bàn huyện Thạch Thất. Đấy, trong quá trình tuần tra kiểm soát, chúng tôi đã phát hiện và xử lý một số đối tượng đã có hành vi gây rối trật tự công cộng. Đấy, thì các đối tượng thường thường là độ tuổi rất là trẻ, thường thường từ 10.
Tuổi, đang trong quá trình học trên ghế nhà trường. Thì qua chúng tôi làm việc thì đã cũng xác định được là những đối tượng này thì gia đình cũng là thiếu sự dạy dỗ từ bố mẹ.
Và trong thời gian vừa qua thì cũng là thời gian nghỉ hè.
Các cháu được nghỉ và không đi học nên là dẫn đến cái việc mà tụ tập vào ban đêm.
Thời gian qua, Công an Hà Nội đã vào cuộc quyết liệt, triển khai thực hiện chuyên đề số 12.
Về phòng ngừa đấu tranh với tội phạm đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Mang theo hung khí gây dối trật tự công cộng trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên hiện nay, tình trạng các đối tượng thanh thiếu niên từ địa bàn các tỉnh khác về Hà Nội hoạt động có diễn biến phức tạp.
Do đó, nhiều giải pháp đang được lực lượng cảnh sát hình sự Hà Nội triển khai.
Và sẽ tập trung xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm, tạo tính răn đe.
Qua theo dõi thì chúng ta thấy rằng là rất nhiều các cái đối tượng ở vi phạm là học sinh, sinh viên.
Hoặc là học ở các cái trường nghề, nhận thức pháp luật thì còn hạn chế.
Nên là chúng tôi cũng có các cái biện pháp.
Hướng dẫn phổ biến cho các cháu học sinh hiểu rằng là các cái hành vi tụ tập xe máy lạng lách đánh võng trên đường thành đoàn.
Hoặc là mang theo hung khí diễu hành ở trên đường, mặc dù là chưa gây ra những hậu quả hoặc là xảy ra cái việc mà đánh nhau.
Thì những cái hành vi đó đã vi phạm pháp luật hình sự và sẽ bị xử lý về mặt hình sự.
Và chúng tôi cũng khuyến cáo các gia đình.
Có các cái cháu mà đặc biệt là vẫn đang trong cái độ tuổi học sinh thì phải quản lý chặt chẽ.
Đặc biệt là cái thời gian buổi tối.
Những cái chết đau lòng hay cơ thể phải mang theo thương tật do tai nạn giao thông khi mà tuổi đời còn rất trẻ.
Những bản án nghiêm khắc của pháp luật với những hành vi vi phạm của đối tượng là thanh thiếu niên.
Những hậu quả này đang rất cần sự chung tay của các cơ quan chức năng, các ban ngành.
Và từ chính mỗi gia đình.
Và các bậc phụ huynh.
Bộ Công an vừa có công điện gửi Cục Cảnh sát Giao thông và Công an các đơn vị địa phương.
Tăng cường bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Và tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường.
Cục Cảnh sát Giao thông và Công an các đơn vị địa phương chủ động xây dựng phương án tổ chức giao thông an toàn, thông suốt.
Nhất là trên tuyến khu vực có nguy cơ cao xảy ra tai nạn giao thông.
ùn tắc giao thông.
Các trục chính ra vào Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, các tuyến quốc lộ, các đầu mối giao thông trọng điểm.
Các địa điểm du lịch, khu vui chơi giải trí, các bến tàu nhà ga, các điểm đang thi công.
Kịp thời khắc phục sự cố tai nạn, đặc biệt là trên những tuyến giao thông.
Cùng với đó, phối hợp với các đơn vị chức năng của ngành giao thông vận tải.
Tổ chức kiểm tra điều kiện an toàn các công trình kết cấu hạ tầng giao thông.
Tổ chức đánh giá khảo sát, xác định các điểm đen về tai nạn giao thông.
Những vị trí thường tập trung đông người dọc các tuyến giao thông tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Để có giải pháp khắc phục kịp thời, góp phần kiềm chế tai nạn giao thông, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tập trung tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến pháp luật an toàn giao thông, hỗ trợ giúp đỡ người dân đi lại trong dịp nghỉ lễ.
Bằng những hành động thiết thực, góp phần giúp người dân giảm bớt vất vả khó khăn trong quá trình di chuyển.
Cùng với đó, tăng cường tuyên truyền vận động nhân dân thực hiện đã uống rượu bia không lái xe.
Không sử dụng điện thoại khi lái xe, đội mũ bảo hiểm đạt chuẩn khi đi mô tô, xe máy, xe đạp điện.
Thắt dây an toàn khi ngồi trên xe ô tô, tăng cường lực lượng phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Triển khai đồng bộ các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông để triển khai thực hiện tháng cao điểm an toàn giao thông.
Cho học sinh đến trường tháng 9 theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn cho học sinh đến trường, nhất là trong những ngày khai giảng.
Không được để xảy ra các vụ tai nạn giao thông liên quan đến học sinh trong ngày đầu đến trường.
Chủ động phối hợp với ngành giáo dục đào tạo, tăng cường tuyên truyền tại các cơ sở giáo dục, trường học.
Với các hình thức phù hợp, xử lý nghiêm học sinh sinh viên sử dụng xe mô tô, xe máy điện, xe đạp điện.
Vi phạm luật giao thông đường bộ, kiểm soát xử lý nghiêm phương tiện đường bộ, đường thủy, vận chuyển.
Đưa đón học sinh không đảm bảo an toàn kỹ thuật và không đủ các trang thiết bị an toàn cần thiết.
Thưa quý vị, kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 năm nay kéo dài 4 ngày, dự kiến lượt khách du lịch trong và ngoài nước.
Về thủ đô Hà Nội tham quan du lịch sẽ tăng cao.
Chủ động nắm tình hình, Công an thành phố Hà Nội đã triển khai các phương án kế hoạch nhằm đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách.
Đặc biệt là tập trung ngăn chặn tình trạng treo kéo khách, cướp giật tài sản của du khách khi đến tham quan tại thủ đô.
Quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục, phường Hàng Bạc, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Một trong những điểm diễn ra nhiều sự kiện lớn trong dịp mùng 2 tháng 9.
Do đó, sẽ có nhiều người dân tập trung tại khu vực này trong những ngày lễ.
Nhận định trước tình hình sẽ có đối tượng lợi dụng dịp lễ để tụ tập gây dối trật tự.
Những ngày này, các đơn vị trong công an thành phố Hà Nội đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an các phường, quận trọng điểm để nắm chắc địa bàn.
Xử lý nghiêm các đối tượng xấu có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Chúng tôi đã có những cái phương án bao gồm như là thực hiện các cái đợt tuyên truyền và những đợt ra quân xử lý các vi phạm. Khi mà có các cái sự kiện diễn ra là anh em công an phường phải tăng cường 100% quân số, phối hợp với cả công an quận, lực lượng an ninh hồ và ủy ban nhân dân phường.
Để tập trung đảm bảo trật tự và an toàn để cho du khách hoặc là các sự kiện được diễn ra được đúng yêu cầu.
Địa bàn phường Hàng Bạc, quận Hoàn Kiếm hiện có gần 30 cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú.
Trong đó 80% khách lưu trú là người nước ngoài.
Do đó, lực lượng công an đã đặc biệt chú trọng đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Kiểm tra lưu trú tại các cơ sở kinh doanh lưu trú.
Để đảm bảo an toàn cho du khách khi đến với thủ đô.
Ngoài cái việc triển khai cái thông báo lưu trú này ra.
Thì chúng tôi là đã có cái phương án cũng như là cái kế hoạch trong cái dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Hai là các du khách đến tham quan và du lịch trên địa bàn quận Hoàn Kiếm là cũng rất là nhiều.
Thế nên là chúng tôi cũng đã xây dựng những cái kế hoạch để các đơn vị nghiệp vụ.
Ở trong công an quận sẽ tham gia vào các tổ công tác.
Cái thứ hai là chúng tôi.
Cũng triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an.
Để làm sao đấy là trong cái công tác quản lý hạn chế đến mức tối đa những cái vi phạm xảy ra.
Theo dự báo, dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Thành phố Hà Nội sẽ thu hút đông đảo người dân đến tham quan vui chơi.
Chính vì vậy, công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn đã được triển khai từ rất sớm.
Song song với đó, bên cạnh các giải pháp nêu trên.
Trong những ngày này, lực lượng công an thành phố Hà Nội đã phối hợp với các đơn vị.
Tăng cường tuyên truyền kiểm soát trên toàn địa bàn.
Tập trung xử lý kiên quyết các đối tượng đeo bám gây phiền hà cho du khách.
Ngay từ đầu tháng 8, thực hiện kế hoạch của Công an thành phố và Đảng ủy Công an quận.
Thì ban chỉ huy công an phường đã họp và đã xây dựng kế hoạch và phương án.
Để đảm bảo trước, sau và trong dịp mùng 2 tháng 9.
Ngoài cái việc mà tham mưu Đảng ủy phường là phát thanh tuyên truyền.
Thì anh em cảnh sát khu vực phối hợp cùng hình sự.
Quá trình hóa trang mật phục và đi cũng nhắc nhở người dân.
Mà ngoài ra đó thì cũng có lực lượng tự quản là phối hợp cùng công an phường.
Và đọc loa để hướng dẫn cho người dân, tuyên truyền cho người dân trong công tác phòng ngừa.
Quá trình mà khi mà có những vụ việc xảy ra thì lực lượng công an phường tổ chức kịp thời.
Xác minh và lập hồ sơ để xử lý.
Từ những giải pháp đồng bộ và sự chuẩn bị kỹ lưỡng các phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Của lực lượng công an Hà Nội nói chung và công an quận Hoàn Kiếm nói riêng, chắc chắn người.
Thủ đô và du khách sẽ đón một kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 trong an ninh, an toàn. Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, khoảng 2 ngày nữa.
Biển Đông sẽ đón bão Sao La, cơn bão số 3 trong năm nay.
Cùng lúc đó, bão Haikui cũng mới hình thành cách bão Sao La khoảng 1.500 km về phía đông.
Cơ quan khí tượng đặc biệt lưu ý, tương tác của hai cơn bão sẽ khiến quỹ đạo.
Của bão Sao La còn phức tạp và khó lường.
Cụ thể, hiện nay một cơn bão rất mạnh có tên quốc tế là Sao La đang hoạt động.
Ở vùng biển phía đông bắc đảo Luzon, Philippines.
Vào lúc 1 giờ hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,8 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông trên vùng biển phía đông bắc đảo Luzon, Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, tức là 150 đến 166 km một giờ.
Giật cấp 17, di chuyển theo hướng Tây Bắc với tốc độ là từ 5 đến 10 km một giờ.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc khoảng 10 km một giờ.
Trong vòng 24 đến 48 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Vận tốc 10 mười 15 km một giờ.
Di chuyển vào Biển Đông và có khả năng cao đây sẽ là cơn bão số 3 trong năm nay.
Cùng với hoạt động của bão Sao La, lúc này ở khu vực Tây Bắc Thái Bình Dương.
Cách bão Sao La khoảng 1.500 km về phía đông cũng đang tồn tại một cơn bão mạnh khác.
Có tên quốc tế là Haikui.
Bão Haikui mới hình thành, cường độ mạnh cấp 8.
Sự xuất hiện của bão này sẽ tạo ra hiệu ứng bão đôi trên Tây Bắc Thái Bình Dương.
Khiến cho đường đi của bão Sao La sẽ có những diễn biến phức tạp.
Theo cơ quan khí tượng, sự xuất hiện của bão Haikui sẽ tương tác với bão Sao La.
Tạo ra hiệu ứng bão đôi hay còn gọi là hiệu ứng Fujiwara.
Trước diễn biến của các cơn bão và đặc biệt là nguy cơ tạo ra hiệu ứng bão đôi.
Thì để chủ động ứng phó với bão, Văn phòng Bộ Công an, Thường trực Ban Chỉ đạo UPT Bộ Công an.
Đề nghị Ban chỉ huy UPT công an các đơn vị địa phương khẩn trương triển khai một số nhiệm vụ chủ yếu sau đây.
Sẵn sàng các điều kiện, lực lượng, phương tiện để đảm bảo an ninh trật tự.
Kiểm soát, điều tiết, phân luồng giao thông, tổ chức cứu hộ cứu nạn và hỗ trợ địa phương.
Di rời sơ tán dân khi có yêu cầu, triển khai các biện pháp nghiệp vụ, tổ chức nắm tình hình.
Liên quan đến thiên tai để kịp thời phát hiện, xử lý các sai phạm, phối hợp các lực lượng chức năng.
Trên địa bàn, rà soát các dự án công trình trọng điểm quan trọng liên quan đến an ninh quốc gia.
Nhất là các công trình có khả năng tác động ảnh hưởng lớn khi xảy ra sự cố.
Kịp thời bổ sung các phương án ứng phó trong tình huống khẩn cấp, tập trung nắm, trao đổi.
Phối hợp triển khai các biện pháp công tác bảo đảm an toàn hồ đập, công trình có dự án trọng điểm.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, chủ động các phương án phòng chống thiên tai trong cơ quan.
Đơn vị công an, bảo đảm an toàn các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ và an toàn trụ sở.
Tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Thưa quý vị, chỉ còn vài ngày nữa là năm học mới bắt đầu.
Những ngày này, cô và trò tại điểm trường Khẩu Cồ, xã Bản Cầm, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Thật sự vui mừng, háo hức chờ đón ngày khai giảng khi nhà trường đã có nước sạch để dùng.
Mô hình nước sạch cùng em đến trường do Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Lào Cai triển khai.
Đã hoàn thành trước thềm năm học mới.
Điểm trường Khẩu Cồ có 60 em học sinh cấp tiểu học và mầm non cùng học và sinh hoạt chung.
Đây cũng là điểm trường khó khăn nhất của xã Bản Cầm, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Với 100% học sinh là dân tộc Mông.
Điểm trường nằm cách trung tâm xã hơn 10 cây số.
Nguồn nước tại điểm Khẩu Cồ rất khan hiếm.
Các hộ dân và nhà trường phải kéo nước rất xa từ khe núi dẫn về.
Tuy nhiên, nguồn nước về rất thất thường do quá nhiều hộ cùng lấy nước chung một đường ống.
Dẫn đến nhà trường bị thiếu, thậm chí là mất nước.
Không chỉ vậy, do nước dẫn từ trên núi về có cặn đá vôi.
Việc đảm bảo sức khỏe cho các học sinh tại các bữa ăn bán trú.
Đã trở thành vấn đề được nhà trường thật sự quan tâm, lo lắng.
Trong những năm học vừa rồi thì tại điểm trường Khẩu Cồ thì không có nguồn nước sạch để dùng.
Chúng tôi đã phải vận động các bậc phụ huynh của các cháu xách nước ở nhà mang đi.
Để phục vụ trong quá trình sinh hoạt.
Tại điểm trường ạ. Thấu hiểu những khó khăn vất vả của các em học sinh và thầy cô tại điểm trường Khẩu Cồ.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Lào Cai đã xây dựng mô hình nước sạch cùng em đến trường.
Trong 3 ngày, các cán bộ chiến sĩ phòng an ninh điều tra đã cùng với bà con nhân dân.
Các thầy cô giáo trường mầm non Ánh Dương, xã Bản Cầm tiến hành lắp đặt đường dây dẫn nước.
Từ đầu nguồn đến nhà trường.
Do chủ yếu là địa hình đồi núi hiểm trở nên việc lắp đặt đường ống nước gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, với tinh thần quyết tâm dẫn nước về trường cho các em học sinh.
Đường ống nước từ đầu nguồn về điểm trường đã được hoàn thành. Hôm nay chúng con rất vui nó có nước sạch dùng. Con cảm ơn các chú rất nhiều. Trong thời gian vừa qua thì là phòng an ninh điều tra đã phối hợp với các cô giáo ở trường mầm non.
Cầu đã kéo được đường nước sạch cách điểm trường 2 km về cho các con, thì hiện nay lượng nước đã về rất ổn định và phục vụ tốt cho việc sinh hoạt của thầy cô và các con. Phòng còn trao tặng đến các thầy cô một số phần quà hết sức thiết thực khác để mong thầy cô có điều kiện chăm sóc cho các con tốt hơn trong năm học mới. Cùng với việc xây dựng, đầu tư lắp đặt đường ống nước, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Lào Cai đã trao tặng nhiều phần quà có ý nghĩa thiết thực cho nhà trường.
Như bếp ga, máy lọc nước, tủ bảo quản thức ăn, tổng trị giá đầu tư xây dựng mô hình trên 25 triệu đồng.
Việc hoàn thành và bàn giao mô hình nước sạch cùng em đến trường trước thềm năm học mới.
có ý nghĩa thiết thực cho các em học sinh
Thiết thực đã nhận được sự đánh giá cao của các thầy cô giáo, các cháu học sinh và phụ huynh tại điểm trường.
Cũng như sự ghi nhận của bà con nhân dân, chính quyền địa phương.
Góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an hết lòng vì nhân dân phục vụ.